Thông tin về đợt không khí lạnh mạnh đang tràn xuống miền Bắc, khả năng là sau 7 giờ sáng ngày hôm nay thì sóng lạnh sẽ tràn xuống thủ đô Hà Nội, gây mưa và càng đến trưa chiều thì trời càng rét.
Nhiệt độ sẽ giảm mạnh từ 22 độ C vào lúc sáng sớm xuống chỉ còn khoảng 16 độ C vào chiều tối ngày hôm nay.
Vâng, nhiệt độ giảm như vậy, quý vị nếu đi ra ngoài từ sáng sớm đến chiều tối mới trở về nhà thì đừng quên mang theo áo ấm.
Và bởi vì mưa sau chuỗi ngày nắng nóng nên sẽ có nguy cơ cao kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Vùng mưa sẽ mở rộng, đến chiều tối mai thì mưa trải dài từ miền Bắc cho đến tận Quảng Ngãi, có nơi mưa to, mưa rất to.